Theo quyết định số 880 của Thủ tướng Chính phủ về việc xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho tỉnh Cao Bằng.
Để cứu đói giáp hạt và hỗ trợ hộ nghèo thôn bản biên giới, tỉnh Cao Bằng được nhận hơn 1.000 tấn gạo.
Từ Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Bắc Thái. Đây là hoạt động thiết thực thể hiện sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước đến đồng bào các tỉnh khó khăn.
Tỉnh Cao Bằng đã quyết định sẽ ưu tiên cấp phát cho những huyện xa xôi và khó khăn nhất.
Trong đó hai huyện Bảo Lâm và Bảo Lạc được cấp phát mỗi huyện gần 200 tấn gạo.
Trên toàn tỉnh, gạo sẽ được cấp phát cho hơn 16 hộ dân với gần 70 nhân khẩu của 13 huyện thành phố.
Thời gian hỗ trợ một tháng và mỗi nhân khẩu sẽ nhận 15 kg.
Chương trình cấp phát gạo sẽ hoàn thành trước ngày 15 tháng 8, kịp thời hỗ trợ cho nhân dân lúc giáp hạt.
Đặc biệt cho các hộ dân chịu thiệt hại trong đợt mưa bão vừa qua.